Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Và 11 bị cáo khác trong vụ Việt Á. Phiên tòa phúc thẩm dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Với cáo buộc nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ từ Việt Á, hồi tháng 1 năm nay, ông Nguyễn Thanh Long đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 18 năm tù.
Ông Long đã kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Ngoài ông Long, các bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Việt Á, Trịnh Thanh Hùng, Phạm Duy Tuyến, Nguyễn Trường Giang cũng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hồ Thủy Tiên.
Chú ở quận Hải Châu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Cặp vợ chồng bị hại trú ở quận Hải Châu có mua của vợ chồng Tiên một mảnh đất với giá là hơn 10 tỷ đồng.
Sau khi đã chuyển đủ số tiền mua đất và đến văn phòng công chứng thực hiện việc chuyển nhượng.
Thì vợ chồng bị hại mới vỡ lẽ là thửa đất trên đã được thế chấp cho ngân hàng.
Ngày 28 tháng 3 năm 2023, Tiên đã bán lô đất trên cho một người khác.
Cho đến ngày 3 tháng 7 năm 2023, bị hại tiếp tục mua của Tiên một mảnh đất khác với số tiền hơn 9,7 tỷ đồng.
Sau đó bị hại tiếp tục phát hiện lô đất này.
Đã được vợ chồng của Tiên ủy quyền mua bán cho người khác.
Qua điều tra xác định, vợ chồng Hồ Thủy Tiên biết việc ủy quyền lô đất cho người khác.
Nhưng vẫn đồng ý bán cho bị hại và chiếm đoạt số tiền hàng chục tỷ đồng.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bốn đối tượng là Trần Minh Trí, Nguyễn Thiện Trí.
Nguyễn Nhật Sơn và Đặng Duy Tâm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, Nguyễn Thị Tố Hương đã bị lập hồ sơ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Định Quán đã bắt quả tang 5 đối tượng trên.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Phú Cường.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Một bịch ni lông bên trong còn bám dính chất bột màu trắng.
Qua test nhanh cả năm đều dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và thu giữ lô hàng hóa gồm các máy pot và tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Lạng Sơn đã kiểm tra hành chính nhà ở của Mã Quang Tú.
Sinh năm 1992, trú tại phường Tam Thanh có 22 máy pot và 76 lọ tinh dầu các loại dùng cho thuốc lá điện tử.
Thời điểm kiểm tra, chủ của lô hàng không xuất trình được các hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của lô.
Tú cho biết số thuốc lá điện tử này đã được đặt mua trên Facebook của những hội nhóm.
Chuyên bán thuốc lá điện tử để mang về bán kiếm lời.
Vào tối ngày hôm qua, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế Vĩnh Phúc.
Sau vụ việc có 350 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tỉnh Vĩnh Phúc, nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Cục đề nghị đình chỉ ngay bếp ăn của công ty này.
Tổ chức điều tra xác định rõ nguyên nhân của vụ việc theo quy định.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế Vĩnh Phúc chỉ đạo ngay các cơ sở y tế.
Có bệnh nhân đang điều trị, tập trung nguồn lực tích cực điều trị cho các bệnh nhân.
Trong trường hợp cần thiết có thể xin hỗ trợ hội trần chuyên môn với tuyến trên.
Trước đó vào trưa ngày hôm qua, ngày 14 tháng 5, công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tổ chức cho 3.298 công nhân ăn trưa. Cho đến khoảng 17 giờ cùng ngày.
Thì đã có 351 công nhân của công ty.
Có biểu hiện đau bụng, buồn nôn và đang được chăm sóc sức khỏe tại các bệnh viện trên địa bàn.
Công an thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Đăng Dương, Phạm Hoàng Hà cùng ở thành phố Hà Nội.
Nguyễn Mậu Tuấn ở tỉnh Bắc Ninh, Phan Tiến Hoàng ở tỉnh Hưng Yên về hành vi cướp tài sản.
Nguyễn Duy Khánh ở tỉnh Hà Nam về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hoàng Văn Quyền ở tỉnh Thái Bình về hành vi che giấu tội phạm.
Do có mâu thuẫn từ trước vào ngày ba tháng 5, Dương Hà, Tuấn, Hoàng Khánh chuẩn bị sẵn hung khí như dao.
Phóng lợn đi từ thành phố Hà Nội sang tỉnh Bắc Ninh tìm một nhóm thanh niên để đánh nhau.
Khi đi đến khu vực phố Đa Tiện, phường Xuân Lâm, thị xã Thuận Thành thì năm đối tượng trên mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Các đối tượng cầm dao phóng lợn đuổi đánh nhóm thanh niên mới gặp và cướp một xe mô tô.
Sau khi gây án, nhóm 5 đối tượng đã lẩn trốn tại nhà trọ của Hoàng Văn Quyền ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Chiếc xe cướp được các đối tượng đã tháo biển số, thay đổi kết cấu rồi nhờ người mang đi bán để lấy tiền tiêu xài.
Còn liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Như Tân, 33 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ.
Nguyễn Như Tân là đối tượng không nghề nghiệp ổn định, lại thích ăn chơi.
Để có tiền tiêu xài, Tân đã đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ để trộm cắp tài sản.
Khi đi ngang qua nhà một người dân ở huyện Cẩm Mỹ, phát hiện không có người trông coi.
Nên lẻn vào trộm hai chiếc điện thoại di động trị giá 17 triệu đồng.
Mang đi bán thì bị lực lượng công an bắt cùng tăng vật.
Được biết đối tượng Nguyễn Như Tân có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong vụ việc xe bồn chở bê tông sập cẩu khiến cho một người chết.
Và 4 người bị thương xảy ra vào tối ngày 12 tháng 5 tại công trình xây dựng nhà ở trái phép.
Tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Trước đó, trong quá trình đổ bê tông mái tầng 2 của công trình xây dựng.
Một trụ trống của xe cẩu đã chống lên mặt cống của vỉa hè.
Đường Trần Thủ Độ gây sập trụ, kéo theo cần cẩu truyền dẫn bê tông bị sập theo.
Đè xuống mái nhà đang có 12 người tham gia thi công khiến cho một người tử vong và bốn người bị thương.
Cơ quan chức năng cho biết công trình nơi xảy ra vụ tai nạn chưa được cấp phép xây dựng.
Vào ngày 9 tháng 5, chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ công trình.
Và yêu cầu chủ nhà dừng thi công.
Tuy nhiên, lợi dụng ngày cuối tuần, lực lượng địa phương không có mặt tại hiện trường.
Chủ nhà đã tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam về tội giết người đối với Lầu Vũ Nhật Đăng, sinh năm 1996.
Trú tại xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Trước đó, như tin đã đưa, trong 3 ngày 4, 6 và 7 tháng 5, Lầu Vũ Nhật Đăng điều khiển xe máy.
Tay cống ấm tuyếp chạy qua nhiều đường phố trên địa bàn phường Vĩnh Hải, phường Vĩnh Hòa.
Của thành phố Nha Trang, rồi lần lượt đánh vào đầu 5 người phụ nữ đi đường khiến họ bị chấn thương.
Trong số đó có 3 trường hợp phải vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu và điều trị.
Riêng người phụ nữ sinh năm 1961, trú tại đường Bắc Sơn, phường Vĩnh Hải đã tử vong vào chiều ngày 9 tháng 5.
Ba cháu gái tại tỉnh Nghệ An vừa được công an huyện Tương Dương giải cứu trước khi bị các đối tượng bán sang nước ngoài.
Trước đó, đối tượng Seo Thị Thành trú tại huyện Tương Dương cùng với Lương Thị Biên và Seo Văn Hiên.
Đều trú tại huyện Kỳ Sơn đã lừa bán ba cháu gái ra nước ngoài.
Sau khi thu thập tài liệu chứng cứ.
Vào cuối tháng 4 năm 2024, Công an huyện Tương Dương phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng giải cứu ba cháu ái.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã móc nối với một người Việt Nam ở nước ngoài bán các cháu gái để hưởng lợi số tiền 165 triệu đồng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tương Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng này.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã tạm giữ nghi phạm vận chuyển hơn 380 kg pháo.
Sau 4 ngày lẩn trốn.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 5 tại quốc lộ 13 đoạn thuộc phường Thành Tâm, thị xã Chơn Thành.
Khi bị tổ công tác dừng xe kiểm tra, lái xe đã bỏ chạy thoát thân.
Tiến hành kiểm tra khám xét chiếc xe, tổ công tác phát hiện và thu giữ 220 bệ pháo.
Nghi là pháo nổ và pháo hoa, tổng trọng lượng 389,6 kg.
Sau khi lập hồ sơ vụ việc và tiến hành truy xét, đến ngày 10 tháng 5, lái xe Cao Trí Dũng.
Chú tại tỉnh Bình Dương đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội do mình thực hiện.
Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa thông tin chính thức về vụ việc cô giáo mầm non.
Có hành vi dùng chân tay và dép đánh đập cháu bé sinh năm 2016, trú tại thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Tại cơ quan công an, Lê Thị Lợi là giáo viên trường mầm non thị trấn Ít Ong, huyện Mường La khai nhận.
Do mâu thuẫn trong cuộc sống sinh hoạt giữa bà Lê Thị Lợi và gia đình bà Ngô Thị Kim Liên.
Là bà của cháu bé, nên khi bà Lợi nhìn thấy cháu đang đi bộ qua trước cửa nhà mình.
Đã nảy sinh ý định đánh đập cháu. Sau khi xảy ra vụ việc, cháu bé đã được gia đình đưa đi khám và điều trị.
Hiện sức khỏe và tâm lý đã ổn định. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Mường La tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận Bình Tân đang điều tra làm rõ vụ cháy xảy ra tại xưởng làm mũ bảo hiểm.
Trên đường Nguyễn Văn Cự, phường Tân Tạo A, khiến nhiều tài sản có giá trị bị thiêu rụi.
Khoảng 13 giờ cùng ngày, lửa bất ngờ bùng phát bên trong xưởng. Ngay sau khi nhận được tin báo,
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân có mặt.
Ngọn lửa đã bùng phát mạnh, khói đen bao trùm cả khu vực. Lực lượng chức năng dùng máy bơm công suất lớn.
Bơm nước trực tiếp dưới kênh gần đó để chữa cháy. Đến 15 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế dập tắt.
Tuy nhiên, cơ sở làm mũ bảo hiểm đã bị đổ sập một phần, nhiều tài sản phương tiện bị thiêu rụi.
Theo người dân thì xưởng sản xuất này ngừng hoạt động hơn một tuần nay và huyện nguyên nhân cũng như thiệt hại.
Từ vụ cháy đang được điều tra làm rõ.